Hôm nay ngày 1 tháng 8 là ngày đầu tiên Đà Nẵng thực hiện cách ly, giãn cách xã hội toàn thành phố.
Theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Theo ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Đa số người dân đều tuân thủ nghiêm theo quy định.
Tại các chợ, siêu thị cũng không có tình trạng tập trung đông người sau khi hàng quán đóng cửa.
Sau khi thực hiện cách ly giãn cách xã hội toàn thành phố theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Các tuyến phố chính của thành phố Đà Nẵng vắng người qua lại.
Hàng quán mang về cũng dừng hoạt động.
Những chốt chặn kiểm soát được bố trí tại các tuyến đường huyết mạch.
Giao giữa các phường quận để nhắc nhở kiểm tra người dân khi ra đường.
Người dân chỉ được ra khỏi nhà khi có giấy xác nhận hoặc thẻ đi chợ theo quy định.
Một số trường hợp thì do yêu cầu công tác cũng như là cơ quan và trúng ngày nghỉ nên.
Một số cái doanh nghiệp là không ký được cái giấy đi đường cho công nhân viên.
Nó ảnh hưởng rất là nhiều cho công tác là phòng chống dịch của các lực lượng chức năng.
Nhưng mà qua đó thì các lực lượng chức năng, đặc biệt là các tổ trưởng.
Các đồng chí là cảnh sát giao thông vậy cũng đã quán triệt và đã chỉ đạo sát sao.
Trong công tác kiểm tra và giám sát và nhắc nhở những trường.
Hợp mà chưa có giấy nhắc nhở và cũng hướng dẫn để cho họ chấp hành tốt trong những ngày tiếp theo.
Còn tại các chợ siêu thị trên địa bàn thành phố, lượng người mua sắm vừa phải, đảm bảo giữ khoảng cách.
Và không có tình trạng mua hàng hóa tích trữ sau khi thành phố cho dừng tất cả hoạt động kinh doanh ăn uống.
Kể cả bán mang về.
Khi mà thực hiện cái chỉ thị mới thì ban quản lý đã triển.

Nhưng mà nhìn tổng quan chung thì họ kinh doanh đi chợ cũng không có tăng đột biến.
Thì hộ kinh doanh, khách hàng họ cũng nhận thức được mức độ nguy hiểm của dịch bệnh cho nên họ chấp hành.
Đi theo chợ theo đúng cái lịch mà của các phường đã gửi trên cho hộ, từng hộ gia đình, từng hộ cá thể về cái thời gian đi chợ.
Và ban quản lý cũng đang triển khai thực hiện nghiêm cái vấn đề kiểm soát thẻ vào chợ và vé vào chợ đúng theo ngày, đúng trên cái thẻ QR code.
Cũng vắng hơn ngày bình thường.
Bán ngày bình thường khi chưa ra chỉ thị, mua chợ cũng thoải mái hơn.
Thì hàng hóa cũng đầy đủ, mình cũng không có sợ là thiếu hàng hóa.
Ghi nhận trong ngày đầu thực hiện cách ly giãn cách xã hội toàn thành phố, đa số người dân chấp hành nghiêm theo quy định.
Một số trường hợp chưa có giấy đi đường do cơ quan chưa kịp cấp vào cuối tuần.
Nên thành phố thống nhất sử dụng giấy đi đường được xác nhận qua điện thoại trong ngày hôm nay và ngày mai.
Để tạo điều kiện cho người dân đảm bảo công việc.